Trong lúc vượt phải, xe ô tô đen có dấu hiệu mất kiểm soát lao về bên trái đã húc văng xe ô tô chạy bên cạnh sang phần đường ngược chiều và va vào một xe ô tô tải.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh đã thu hút nhiều bình luận của cánh tài xế.
Trong đó nhiều ý kiến nhận định tài xế ô tô màu đen mất lái trong lúc vượt phải gây ra tai nạn liên hoàn.
Luật giao thông đường bộ có quy định xe xin vượt chỉ được vượt khi không có chướng ngại vật phía trước.
Không có xe chạy ngược chiều trong đoạn đường định vượt, xe chạy trước không có tín hiệu vượt xe khác và đã tránh về phía bên phải. Khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ.